Giao thông Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ xử lý vi phạm giao thông đã ra hiệu lệnh dừng một xe ô tô con lưu thông theo hướng Miếu Môn về thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ. Tổ công tác thông tin đến những người trên xe về kế hoạch làm việc, nội dung kiểm tra, trong đó có đo nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện. Tuy nhiên, thanh niên trên xe đã có nhiều lời nói, hành vi cản trở tổ công tác, thậm chí đã tấn công các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ. Nhận được tin báo, Công an huyện Chương Mỹ có mặt, phối hợp khống chế, tạm giữ các đối tượng trên để làm rõ. Do hành vi của mình uống nhiều quá thì nó không kiểm soát được. Rồi thì nghĩ đi mấy anh em rồi thì kiểu gì cũng có thể là bỏ đi được, không muốn để giữ cái xe. Trong cái sự việc mà mình xuống xe mình xin thì mọi người không cho mình đi, bắt mình ở lại thì mình có vùng vằng là cứ đi, khó chịu thì bật lại rồi thì có hành vi nó không đúng.
Ở cái điểm là mình có giơ quả đấm rồi thì chống lại, thì việc sự việc như thế là đến ngày hôm nay thì mình tỉnh rượu rồi thì mình cũng nhận thức là mình sai về mọi mặt.
Vụ việc lại một lần nữa là bài học về những tác hại khi sử dụng rượu bia quá nhiều. Hiện công an huyện Chương Mỹ đang tiếp tục củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời thi hành lệnh tạm giam đối với Đỗ Văn Quang, tức Quang Rambo.
Hay còn gọi là Quang Tài Chính, 35 tuổi, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, cùng với 4 đối tượng khác để làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đồng bọn của Quang Rambo bao gồm Nguyễn Đức Nhân, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, Đỗ Văn Thịnh và Nguyễn Văn Huy cùng trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và Nguyễn Xuân Linh, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Đức Nhân và Đỗ Văn Thịnh hành nghề cho vay lãi nặng tại quận Long Biên.
Thấy Quang Rambo nổi tiếng trên mạng xã hội về đòi nợ thuê nên hai người này nhờ đi đòi số tiền 1,1 tỷ đồng từ một giám đốc doanh nghiệp ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Đầu tháng 4, nhóm Quang Rambo và nhóm của Nguyễn Đức Nhân gồm Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Xuân Linh tìm giám đốc doanh nghiệp trên tại trụ sở công ty để đòi nợ và đe dọa dùng vũ lực đuổi nhân viên, buộc giám đốc phải trả 200 triệu đồng.
Sau đó nhóm này tiếp tục đe dọa chủ doanh nghiệp thì bị bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can gồm ông Diệp Văn Thạnh, sinh năm 1968, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh và ông Trần Trường Sơn, sinh năm 1976, là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát.

Ông Trần Trường Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh. Qua khám xét nơi ở và làm việc của bị can Diệp Văn Thạnh và Trần Trường Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu giữ nhiều tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi vi phạm.